Thực hiện kế hoạch của Công an thành phố Hà Nội về việc triển khai đợt cao điểm phòng ngừa xử lý tội phạm vi phạm pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đã xác lập chuyên án khám phá ổ nhóm làm sử dụng chứng minh thư nhân dân và hộ khẩu giả.
Để làm thủ tục mở thẻ tín dụng tại các ngân hàng rồi rút tiền và chiếm đoạt, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai là Đào Mỹ Linh sinh năm 1993, thường trú tại phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Phú Đạt sinh năm 1995, có hộ khẩu thường trú tại phường Trung Sơn, thị xã Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phạm Thu Diệu sinh năm 1991, quê quán ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Mỗi đối tượng được phân công một công việc cụ thể. Diệu phụ trách việc làm hồ sơ thủ tục, hợp thức hóa bằng những phôi thật, nhưng thông tin trong đó lại là không có thật.
Sau đó Diệu đưa cho Đạt.
Cán bộ ngân hàng chuyển đến tổ chức tín dụng thẩm định và cho vay tín chấp tại các ngân hàng thương mại cổ phần, rồi rút tiền ra để chiếm đoạt tiêu xài. Với cái phương thức thủ đoạn này thì rất khó để ngân hàng có thể thu hồi lại vốn, bởi vì là khi xác định.
Mà tìm đối tượng thì thực tế là đối tượng không có trên thực tế, vì cái tên không có như thực tế. Ví dụ như trong cái vụ việc này chúng tôi làm đấy thì có cái đối tượng là Đào Mỹ Linh nhưng mà lại giả tên là toàn bộ là Lê Quỳnh Trang. Đấy, để mà làm cái hồ sơ giả ngân hàng tên Lê Quỳnh Trang để mà rút tiền, mặc dù là đối tượng ở Hà Nội nhưng mà lại lấy là hộ khẩu thường trú ở xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đấy, để mà vay của ngân hàng. Như vậy thì khi mà đối với các cái khoản vay đó, khi mà nó quá hạn mà ngân hàng có muốn tìm hiểu về đối tượng để mà thu hồi nợ thì không thể thu hồi được.
Vì đối tượng Lê Quỳnh Trang nó không có trên thực tế.
Đây là vụ án có tính chất phức tạp, hành vi phạm tội của các đối tượng là có tổ chức, lợi dụng kẽ hở của tổ chức tín dụng ngân hàng, cần sớm làm rõ để ngăn chặn các hành vi này.